Để hỗ trợ. Ngoài ra, phường Linh Trung cũng tích cực vận động các mạnh thường quân hỗ trợ nhu yếu phẩm để chăm lo cho người dân. Trước nghĩa cử cao đẹp này, đại diện Công an thành phố Thủ Đức và Ủy ban nhân dân phường Linh Trung đã trao tặng giấy khen cho người dân vì đã tự nguyện nhường phần hỗ trợ của gia đình mình cho người khó khăn hơn.